Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua với sự vào cuộc đồng bộ quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương.
Trong tuần tra xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông theo kế hoạch 299 đã đem lại những hiệu quả tích cực.
Cụ thể thì tình hình tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí, đó là số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên, theo nhận định của cơ quan chức năng thì thời điểm từ nay cho đến cuối năm sẽ là khoảng thời gian dễ phát sinh các hành vi vi phạm.
Như là xe chở quá tải trọng, vi phạm tốc độ hay là nồng độ cồn.
Chính vì vậy, nhằm chủ động trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nhiều giải pháp sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương tập trung triển khai.
Bây giờ là xe quá khổ quá tải và không có nữa mà các chú cảnh sát giao thông là đi lại là làm rất dứt điểm.
Trong thời gian gần đây thì tôi thấy là các lực lượng chức năng, nhất là các chú.
Cảnh sát giao thông thì đã thực hiện rất là triệt để và không còn cái hiện tượng mà xe cơi nới hoặc là nó quá chiều cao.
Và cũng đi đường thì tôi cũng cảm thấy là rất là an toàn.
Tôi là người dân sinh sống ở khu vực này là thấy cái tình trạng là xe cộ cơi nới là không còn nữa.
Gần như là không còn xe nào ra đường mà chỉ có những xe nguyên bản mới ra đường.
Những kết quả tích cực trong đợt cao điểm.
Triển khai thực hiện kế hoạch 299 về cao điểm kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đã nhận được sự đồng tình ủng hộ và đánh giá cao của quần chúng nhân dân trên cả nước.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 300.000 lượt tổ công tác.
Với hơn 1.240.000 lượt cán bộ chiến sĩ tổ chức tuần tra kiểm soát.
So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng hơn 20.000 trường hợp, tiền phạt tăng 440 tỷ đồng.
Tai nạn giao thông đã giảm.
Cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết và số người bị thương.
Vâng, có thể nói rằng những con số, những kết quả đạt được đã phần nào giải tỏa nỗi bức xúc của người dân.
Về tình trạng xe quá khổ quá tải.
Tuy nhiên, theo nhận định của lực lượng chức năng thì một bộ phận doanh nghiệp và người dân.
Đã xuất hiện tâm lý cho rằng khi kết thúc đợt cao điểm này sẽ tiếp tục hoạt động vận tải.
Với hành vi chở quá tải trọng.
Theo khẳng định của Cục Cảnh sát Giao thông.
Kế hoạch 299 sẽ là một.
Kế hoạch xuyên suốt và sẽ được thực hiện từ nay về sau.
Trong đó giai đoạn từ giờ cho đến cuối năm sẽ được đặc biệt quan tâm với những giải pháp quyết liệt.
Cụ thể như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung của cuộc trao đổi phóng viên chúng tôi.
Với Thượng tá Phạm Quang Huy, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an.
Vâng, xin cảm ơn Thượng tá Phạm Quang Huy đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào?
Về kết quả trong cao điểm thực hiện kế hoạch 299.
Về xử lý triệt để tận gốc các hành vi vi phạm là nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông trong thời gian vừa qua?
Trong cái triển khai cái kế hoạch 299 thì chúng tôi cũng đã huy động sự vào cuộc quyết liệt.
Của ban giám đốc của công an các địa phương cũng như toàn thể hệ lực lượng cảnh sát giao thông.
Nỗ lực đoàn kết của toàn lực lượng thực hiện cái kế hoạch mà tâm tư và cái ý tưởng chỉ đạo.
Mà lãnh đạo bộ đã gửi gắm cho chúng tôi.
Và chúng tôi thấy rằng là cái việc thực hiện đó.

Càng phải quyết liệt hơn sau khi tổng kết cái kế hoạch 299.
Rà soát sơ bộ ban đầu chúng tôi cũng đã đạt được những cái kết quả rất đáng ghi nhận.
Tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Đó là những cái kết quả mà đã đạt được.
Cũng như cái việc thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo bộ giao cho chúng tôi.
Đó là sự quyết liệt và không có vùng cấm.
Vâng, thưa đồng chí, đồng chí có thể cho biết là những khó khăn thách thức.
mà lực lượng cảnh giao giao thông cũng như công an các địa phương
Đã gặp phải trong quá trình triển khai thực hiện kế hoạch này là gì ạ?
Cái triển khai cao điểm này thì chúng tôi thấy có một số những cái khó khăn.
Cả về mặt khách quan cả về chủ quan.
Mọi người hiện nay là vẫn có cái tâm lý tùy tiện khi tham gia giao thông.
Và thậm chí là uống rượu uống bia vẫn điều khiển phương tiện.
Thực sự là điều đó là một cái cần phải cảnh tỉnh.
Và cực kỳ nguy hiểm.
Cái khó khăn thứ hai là một số các cái đơn vị tham gia.
Thì hiện nay thì cái trước hết là do cái sự chuẩn bị chưa được tốt.
Do đó thì cái tinh thần tham gia là có những nơi, có những chỗ còn chưa quyết liệt.
Có một cái khó khăn nữa là trong lĩnh vực đường thủy.
Thì cái kế hoạch dài.
Do đó gần như toàn bộ.
Cán bộ chiến sĩ là phải ăn ngủ ở trên các địa bàn sông nước.
Và các cái vùng biển.
Đấy là những cái khó khăn thách thức mà chúng tôi phải đối mặt và vượt qua.
Và cũng rất may là lãnh đạo bộ cũng như đồng chí cục trưởng của chúng tôi.
Cũng như là ban giám đốc các địa phương là rất quan tâm và động viên anh em kịp thời.
Cho nên là hầu hết là các cái khó khăn vướng mắc đấy là chúng tôi đều cố gắng để làm sao hoàn.
Thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Thưa đồng chí là trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông cũng như là công an các địa phương.
Sẽ tiếp tục có những giải pháp, kế hoạch như thế nào để duy trì và phát huy hiệu quả của kế hoạch 299?
Tránh cái tâm lý nhiều doanh nghiệp hay là người dân sẽ cho rằng hết cao điểm thì lại tái diễn hoạt động ạ.
Ở đây thì các cái giải pháp đặt ra trong cái tương lai là chúng tôi xác định rằng.
Cái kế hoạch 299 này nó là cái xuyên suốt cơ bản và đi cùng với chúng tôi.
Nó gần như một cái kế hoạch.
Để chúng tôi sẽ thực hiện từ nay về sau.
Về mặt chủ quan là chúng tôi sẽ phải đưa các cái trang thiết bị hiện đại và tăng cường cái việc phạt nguội.
Kiểm tra phát hiện là hầu hết đều thông qua các trang thiết bị và kỹ thuật nghiệp vụ, hệ thống giám sát.
Cái việc thứ ba nữa là phải tập trung chủ yếu vào các cái hành vi mà có liên quan đến cái tai nạn giao thông.
Để từ đó là chúng ta sẽ đánh giá nguyên nhân.
Thời gian, địa điểm, đối tượng và đưa ra các phương thức tuần tra kiểm soát để hợp lý và đạt hiệu quả cao.
Chúng tôi phải tính đến cái phương án gắn trách nhiệm của cái lực lượng thực thi công vụ vào đối với những tuyến đường, những địa bàn phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Tiếp theo là chúng tôi phải tăng cường tuyên truyền, nâng cao cái văn hóa khi tham gia giao thông.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.